Hiện nay từng địa phương phải căng mình để ứng phó, áp dụng nhiều biện pháp phòng chống, cả giải pháp công trình và phi công trình.
Tuy nhiên, việc xác định nguyên nhân, cơ chế gây ra sụp lún, sạt lở để có biện pháp xử lý thì vẫn chưa được làm rõ.
Một số giải pháp công trình gây bồi tạo bãi có hiệu quả nhưng vốn đầu tư còn rất cao, bình quân 20 tỷ đồng trên 1 km, vượt quá khả năng cân đối ngân sách của từng địa phương.
Đến nhiều mặt trong phát triển kinh tế và xã hội của địa phương.
Vì thế việc khắc phục sụp lúng là không thể chần chừ.
Tuy nhiên, việc xử lý các sự cố sụt lún ở Cà Mau là hết sức nhiêu khê và nhiều trở ngại.
Bởi hiện tại, kênh rạch vùng ngọt của tỉnh đã khô cạn, vận chuyển đường thủy bị tê liệt.
Trong khi đó, tại rất nhiều tuyến lộ bị sụp lún và đang xuất hiện những vết nứt mới có thể tái diễn.
Do vậy, việc vận chuyển cơ giới, thiết bị, vật tư để tu sửa công trình giao thông bị hư hỏng là không thể.
Nó khó hơn cái làm mới. Có những rất là nhiều tuyến nó sụp lún là theo cái chiều thẳng đứng, sâu 2-3 mét thì khắc phục rất là khó khăn.
Hiện nay có một số vị trí là chưa thể khắc phục được là do là mình không có cái đường để vận chuyển tập kết vật tư.
Tình trạng sụt lún sạt lở không riêng ở địa bàn tỉnh Cà Mau, nó diễn ra khắp các tỉnh thành của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tại Đồng Tháp, tình trạng sạt lở trên sông Tiền, sông Hậu đã xảy ra tại 18 xã phường.
Thị trấn của 7 huyện, thị xã, thành phố với tổng chiều dài sạt lở hơn 28 km, diện tích sạt lở trên 6,4 hectare.
Không chỉ bờ sông, sạt lở nội đồng cũng đang diễn ra ngày càng nhiều.
Đầu năm đến nay, sạt lở nội đồng xảy ra tại 21 xã phường thị trấn thuộc 4 huyện của Đồng Tháp.
Theo đó, nằm dọc sông Hậu, thành phố Cần Thơ cũng đang chịu ảnh hưởng không nhỏ từ sạt lở.
Từ năm 2019 đến nay, trên địa bàn thành phố xảy ra trên 30 điểm sạt lở.
Làm ảnh hưởng hàng chục căn nhà với tổng thiệt hại ước tính trên 14 tỷ đồng.
Riêng trong đầu năm 2020, trên địa bàn xảy ra 5 vụ sạt lở, làm 5 căn nhà bị ảnh hưởng, nhiều hộ phải di dời khẩn cấp.
Đối với những nơi mà đã sạt lở mà ảnh hưởng đến những cái công trình giao thông và các cái công trình hạ tầng khác.
Chúng tôi chỉ đạo cho địa phương khẩn trương khắc phục ngay.
Tạo điều kiện đi lại cho bà con được dễ dàng và đảm bảo cái sinh hoạt cũng như là cuộc sống của bà con ở cái khu vực đó.
Theo một số chuyên gia về địa chất, đặc điểm của vùng đồng bằng sông Cửu Long cũng như tại Cà Mau là dưới kênh trên lộ.
Khi dưới kênh khô cạn thì bao nhiêu hàng hóa sẽ chuyển lên lộ, làm gia tăng áp lực lên các tuyến lộ.
Trong khi đó, kênh rạch không còn nước sẽ tạo thành vùng rỗng, khiến kết cấu các tầng đất phía dưới bị yếu và bị con ngót.
Từ đó nền đất sẽ không chịu được sức tải của các phương tiện giao thông lớn cũng như các công trình xây dựng kiên cố trên bề mặt.
Dẫn đến sụp lúng, phá vỡ kết cấu công trình.
Hiện nay dựa vào một số cái điểm quan trắc ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long và một số khu vực tập trung ở bán đảo Cà Mau.
Thì các nhà khoa học thấy rằng là khu vực chúng ta đang có dấu hiệu là nó đang lún và cái tốc độ lún nó đang thay đổi, không đồng đều giữa các vùng khác nhau, nhưng mà là trung bình vào khoảng.
Trong nhiều năm qua, tình trạng sụt lún sạt lở trong mùa khô ở vùng đồng bằng sông Cửu Long không phải là lần đầu tiên.
Trước đó, vào cao điểm mùa khô năm 2015-2016, tình trạng sụt lún đã xảy ra phổ biến, nhưng thiệt hại nặng nhất cũng vẫn là tỉnh Cà Mau.
Đặc điểm chung của tình trạng sụt lún trong mùa khô là các tuyến lộ nằm dọc theo chiều dài các con kênh rạch đã khô cạn nước.
Cùng với tình trạng trên một nguyên nhân.
Được cho là do khai thác nước ngầm quá mức nên dẫn đến sụp lúng.
Có rất nhiều nguyên nhân mà các nhà khoa học đưa ra giả thuyết để giải thích về hiện tượng lũ ở đồng bằng này.
Thứ nhất là cái khai thác nước ngầm ta cũng gia tăng lên trong thời gian qua.
Và đồng thời cũng do một phần là cái nguồn nước ngọt từ trên sông Mekong và lượng mưa nó bị giảm trong những năm gần đây.
Nên cái tốc độ mà khai thác nước ngầm để bù cho sự thiếu hụt nước ngọt đó gia tăng lên.
Và khi mà nước ngầm nó được khai thác nhiều á thì nó làm cho cái lớp nước ngầm ở dưới đất nó bị hạ thấp xuống.
Nó tạo ra sự suy giảm về áp lực đẩy nổi, làm cho cái mặt đất ở trên mặt nó bị lún xuống.
Để giải quyết vấn đề sụp lúng, đồng bằng sông Cửu Long phải gấp rút giảm ngay sử dụng nước ngầm.
Thế nhưng muốn giảm sử dụng nước ngầm thì phải có nguồn nước thay thế.
Vì thế phải đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án cấp nước an toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Để chuyển dần từ khai thác nguồn nước dưới đất.
Sang khai thác nguồn nước mặt trên quy mô toàn vùng, bảo đảm cấp nước an toàn.
Và tạo tiền đề cho việc thực hiện các biện pháp hạn chế khai thác nước dưới đất.
Đối với vùng nội địa thì cần phục hồi hệ thống sông ngòi để có thể sử dụng được như cách đây vài chục năm.
Tôi nghĩ rằng phải có một những cái giải pháp mà chia sẻ nguồn nước ở phía trên, phía dưới.
Chúng ta phải làm ra những công trình để chuyển nước ngọt đi về khu vực bán đảo Cà Mau.
Để giảm bớt cái áp lực mà khai thác nước ngầm.
Và chính quyền cũng phải kiểm soát cái chuyện mà khai thác nước ngầm cách bừa bãi như hiện nay.
Về cái lâu dài á thì vẫn là cái là tìm nguồn nước trong cái mùa khô.
Tức là hiện nay thì bộ cũng đang đầu tư cái hệ thống cái lớn cái bé.
Thì Cà Mau cũng là mong muốn khi khép kín cái hệ thống cái lớn cái bé.
Thì chúng ta có cái phương án để dẫn nước ngọt về cho Cà Mau.
Thì với phương án này thì nó bền vững hơn.
Trong đó thì chúng ta sẽ bảo vệ được trên 120.000 hecta.
Trong đó cả luôn cả rừng U Minh Hạ.
Theo tinh thần nghị quyết 120 của chính phủ, cây lúa không phải ưu tiên hàng đầu nữa.
Mà ưu tiên cho thủy sản và cây trồng khác.
Đây còn là một giải pháp chính hạn chế sụp lún ở đồng bằng sông Cửu Long.
Là chuyển hướng nền nông nghiệp.
Giảm thâm canh, không chạy theo số lượng, tập trung vào chất lượng.
Phải xem nước mặn, nước lợ, nước ngọt đều là tài nguyên.
Cho nên bây giờ khi mà có cái nghị quyết 120 của chính phủ ra đời.
Cho phép bớt diện tích lúa, cho phép trồng những cây gì, nuôi con gì.
Trong những cái điều kiện mà mình có thể lợi dụng được.
Để mà làm tăng cái lợi tức người nông dân lên.
Thì bây giờ chúng ta.
Rất là lúng túng. Lúng túng là cuối cùng quay lại là cũng cây lúa.
Và cũng làm thêm thủy lợi để mà cung cấp cho cây lúa.
Thì như thế là mình làm sao chúng ta thực hiện được nghị quyết 120.
Do đó nếu chuyển đổi canh tác theo hướng này.
Thì nên giảm bớt việc ngăn sông ngòi bằng các công trình.
Để sông ngòi thông thoáng hơn thì mới giảm được ô nhiễm.
Đồng thời hạn chế được những lãng phí, tốn kém không cần thiết.
Phải xác định.
Biến đổi khí hậu và nước biển dân là xu thế tất yếu tại đồng bằng sông Cửu Long.
Phải sống chung và thích nghi, tức là phải thuận thiên.
Các giải pháp thích ứng phải tiếp cận từ tổng thể.
Gắn kết liên vùng, liên tỉnh, liên khu vực.
Có như thế thì mới hy vọng rằng vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Mới phát triển trù phú theo quy luật tự nhiên vốn có của nó từ bao đời nay.